Sau 10 năm thực hiện luật đê điều, tình hình vi phạm về an toàn đê điều tại tỉnh Bắc Ninh vẫn diễn ra phức tạp.
Số trường hợp vi phạm pháp luật đê điều phát sinh nhiều, nhưng số vụ xử lý được còn hạn chế.
Để bảo đảm an toàn tuyệt đối cho các tuyến đê và sự phát triển bền vững cho cộng đồng dân cư sống dọc theo các triền sông.
Cần có những giải pháp đồng bộ mang tính thực tiễn.
Bắc Ninh có ba con sông lớn chảy qua là sông Cầu, sông Đuống và sông Thái Bình.
Hệ thống đê điều gồm 241 km đê, 163 cống, 44 kè hộ bờ và chống sóng.
Từ năm 2007 đến nay, trên địa bàn tỉnh đã xảy ra gần 1.800 vụ vi phạm pháp luật về đê điều.
Đến thời điểm hiện tại mới xử lý được 1.091 trường hợp, còn tồn tại 676 trường hợp.
Dọc tuyến đê qua huyện Yên Phong, dễ dàng nhận thấy nhiều nhà cao tầng đang được xây dựng và đã hoàn thiện trên hành lang bảo vệ đê.
Việc xử lý vi phạm luật đê điều đối với các trường hợp này.
Rất khó khăn do nhiều trường hợp vi phạm đã tồn tại qua nhiều năm.
Muốn xử lý phải di dời, giải tỏa nhiều hộ dân, thậm chí cả làng, cả xã. Đối với Yên Phong thì cái số lượng đê thì cũng rất lớn, nó bao gồm hai tuyến đê chính là đê sông Cầu và đê Ngũ Huyện Khê. Tuy nhiên cái vi phạm chủ yếu là trên đê sông Cầu. Nhưng mà đối với Yên Phong thì có cái đặc thù là nhiều cái hộ dân thì.
Nó là dân cư cổ truyền làng mạc nó gắn với đê từ rất lâu rồi.
Cho nên cái vi phạm ở trên đê chủ yếu là nó sử dụng cái mặt đê để tập kết các nguyên vật liệu.
Những năm gần đây do kinh tế phát triển mạnh cho nên nhu cầu về vật liệu xây dựng tăng cao.
Gây ảnh hưởng đến hệ thống công trình đê điều.
Trong đó điển hình là tình trạng khai thác đất, cát, sỏi và lập trái phép các bến bãi chứa vật liệu.
Sử dụng xe quá tải đi trên đê gây ảnh hưởng lớn đến an toàn.
Đê điều thoát lũ.
Tuyến đê thành phố Bắc Ninh này với cái chiều dài là 14,2 km, chủ yếu là đi qua các địa phương, các xã phường và nhất là các khu vực làng cổ. Thế nên chính vì vậy mà cái tình trạng vi phạm luật đê điều trên tuyến đê thành phố Bắc Ninh trong cái thời gian gần đây cũng như những cái năm trước khi bắt đầu mà các xã địa phương về với thành phố ấy, thì cũng có những cái vi phạm mới phát sinh. Thế nhưng mà những cái vi phạm này phát sinh ấy, thì chủ yếu là những cái khu vực mà người ta sửa chữa cũng như là cơi nới những cái nhà mà cũ.
Cái thực trạng thì cái tuyến đê mà trước kia thì nó rất là nhỏ, nhưng do cái nhu cầu về công tác phòng chống lụt bão, giảm nhẹ thiên tai.
Cũng như là cái nhu cầu mà giao thông, cái đê điều ngày càng mở rộng.
Chính vì vậy thì cái hành lang nó mở rộng ra thì những cái nhà cửa thì cũng phải sửa chữa và cơi nới ra.
Những cái trường hợp này thì chúng tôi đã có những biện pháp và lập biên bản cũng như.
Đề nghị chính quyền và kiến nghị chính quyền địa phương các huyện, thị xã, thành phố cũng như Ủy ban tỉnh.
Để có những hướng xử lý, khắc phục và giải quyết những cái trường hợp nằm trên những tuyến đê và đi qua khu làng cổ.
Sau 10 năm thực hiện, luật đê điều đã bộc lộ nhiều bất cập khi áp dụng vào thực tế cuộc sống.
Chính vì vậy, đây là thời gian để các địa phương có những kiến nghị để sửa đổi, bổ sung.
Nhằm kết hợp hài hòa giữa phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Ổn định đời sống người dân nhưng vẫn bảo đảm an toàn các tuyến đê.